Sở Xây dựng thành phố Đà Nẵng vừa có tờ trình gửi Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về việc đề nghị phê duyệt thiết kế đô thị khu vực trung tâm thành phố Đà Nẵng.
Diện tích nghiên cứu thiết kế đô thị là 1.866 ha.
Bao gồm toàn bộ diện tích quận Hải Châu và một phần diện tích các quận Thanh Khê và Cẩm Lệ.
Nội dung chính của đồ án thiết kế đô thị là quy định một số chỉ tiêu chính về độ cao.
Mật độ, hệ số cho từng nhóm công trình trung cư, khách sạn, văn phòng.
Trung tâm siêu thị, nhà hàng và bãi đậu xe.